Dân số, kế hoạch hóa gia đình do trạm y tế thực hiện, đội ngũ cộng tác viên dân số, sức khỏe cộng đồng sẽ được đổi tên thành cộng tác viên dân số y tế do trạm trưởng trạm y tế và nhân sự chuyên trách dân số, kế hoạch hóa gia đình theo dõi, giám sát và đánh giá hoạt động.
Bộ phận dân số và phát triển thì sáp nhập vào cái trạm y tế phường.
Đối với phường Phước Ninh thì trước đây con người mà làm công tác dân số thì đã đóng chân ở dưới trạm y tế rồi.
Rất là thuận lợi cho công tác tuyên truyền, vận động và tiếp xúc trực tiếp với người dân khi đến khám chữa bệnh.
Do đó khi mà sáp nhập lại thì có những thuận lợi nhất định.
Thì lãnh đạo địa phương cũng rất là lưu tâm để chỉ đạo công tác dân số trong thời gian tới sẽ được tốt hơn nữa.
Với chị Nguyễn Thị Hồng Nhung, trải qua gần chục năm làm cộng tác viên dân số ở tổ.
Thì cũng từng đó thời gian chị đã kiêm luôn nhiệm vụ tuyên truyền, chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Do đó, sau khi thành phố Đà Nẵng có quyết định sáp nhập dân số vào với y tế.
Thì công việc của chị cũng không có gì biến động. Phường về xã.

thì cũng từng đó thời gian tới sẽ được tốt hơn nữa nữa
chị nguyễn thị hồng nhung trải qua gần chục năm làm cộng tác dân số ở tổ